Bộ Y tế cho biết đến nay đã có hơn 1,22 triệu ca mắc COVID-19 được khỏi bệnh.
Và trong số các ca đang điều trị thì có hơn 7.760 bệnh nhân nặng.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.636.455 ca mắc COVID-19.
Và có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trong vòng 14 ngày qua.
Đó chính là tỉnh Bắc Kạn.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 145 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 77 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 65 triệu liều.
Tiêm mũi 3 tức là tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 2 triệu liều.
Trong khi đó, Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa thông báo số 1412 TBUBND.
Về việc điều chỉnh các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ 3 để phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó thì yêu cầu 13 phường trên địa bàn từ ngày 25 tháng 12 thực hiện nghiêm thông báo này.
Hạn chế các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong vòng một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài.
trong đó hạn chế các hoạt động hội họp sự kiện tập trung trên hai mươi người trong vòng một phòng
không tụ tập từ mười người trong vòng một phòng